Chào quý vị và các bạn đang theo dõi trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cập nhật những thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Thưa quý vị, mới đây Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức hội nghị lần thứ 9.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 trên toàn thành phố đã cơ bản được kiểm soát.
Thành phố trải qua 2 tuần thực hiện chỉ thị 18 của Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh về cuộc sống bình thường mới.
Phát biểu tại hội nghị, Bí thư Nguyễn Văn Nên đã đánh giá rằng.
Trong đại dịch Covid-19 đã thấy rõ hơn những phẩm chất tốt đẹp của cán bộ.
Bên cạnh đó là những hạn chế yếu kém mà bình thường không thể thấy hết.
Bí thư Nguyễn Văn Nên trong đại dịch COVID-19 thấy rõ phẩm chất tốt đẹp và cả sự yếu kém của cán bộ.
Ông Nguyễn Văn Nên, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Sắp tới, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức hội nghị tổng kết công tác phòng chống dịch COVID-19.
Trong đợt bùng phát lần thứ tư.
Thành phố Hồ Chí Minh cần tiếp tục nỗ lực hơn nữa để thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ.
Và hướng dẫn của Bộ Y tế.
Hội nghị lần thứ 9 của Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thảo luận 4 nội dung trọng tâm.
Tình hình kinh tế, văn hóa xã hội, quốc phòng, an ninh và thu chi ngân sách 9 tháng đầu năm.
Và nhiệm vụ 3 tháng cuối năm.
Báo cáo kết quả công tác xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền và công tác dân vận 9 tháng đầu năm.
và nhiệm vụ 3 tháng cuối năm.
kế hoạch đầu tư công trung hạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Và cuối cùng là dự thảo báo cáo tổng kết 10 năm nghị quyết 9/2011 của Bộ Chính trị.
Về xây dựng và phát huy vai trò của đội ngũ doanh nhân Việt Nam.
Trong thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế xây dựng.
Và phát huy đội ngũ doanh nhân Việt Nam.
Về nhóm kinh tế, văn hóa, xã hội và kế hoạch đầu tư công.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên cho biết.
Trong 9 tháng đầu năm, tình hình dịch COVID-19 diễn ra nghiêm trọng, phức tạp, khó lường.
Buộc phải áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội trên thời gian dài.
Điều này tác động trực tiếp đến nền kinh tế, văn hóa xã hội của thành phố.
Hầu hết các lĩnh vực đều bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Nhiều chỉ số kinh tế giảm sâu, nhất là GRDP giảm 4,9.
Một số chỉ tiêu khá như thu ngân sách 271.639 tỷ đồng, 74,4% dự toán.
Trong đó thu nội địa 71%, thu từ xuất nhập khẩu 80%, tăng 6% so với cùng kỳ.
Về kế hoạch đầu tư công trung hạn trong tình trạng nguồn vốn.
Không đáp ứng nhu cầu, ông nên đề nghị cần phân tích rõ các khó khăn, thách thức đặt ra.
Các hạn chế yếu kém cần khắc phục, nhất là những chủ quan để khắc phục.
Nhưng quan trọng nhất là bàn giải pháp khả thi để huy động nguồn vốn cho đầu tư phát triển.
Ông Nên nói, liên quan đến nhóm công tác xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền và công tác dân vận.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh đến việc huy động phát huy mạnh khối đại đoàn kết dân tộc toàn dân.
Tham gia phòng chống dịch và chăm lo an sinh xã hội.
Trong đại dịch, chúng ta càng thấy rõ hơn những phẩm chất tốt đẹp của từng đồng chí cán bộ.
Từ thành phố đến cơ sở, đồng thời chúng ta cũng thấy rõ những hạn chế yếu kém của từng tổ chức cá nhân.
Trong hệ thống mà bình thường không thể thấy hết, ông nên nhìn nhận.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị nghiên cứu sâu, đánh giá sát, tập trung thảo luận và tìm giải pháp củng cố.
Nâng cao chất lượng công tác xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền và công tác dân vận.
Về báo cáo tổng kết 10 năm thực hiện nghị quyết 92011 của Bộ Chính trị, ông Nên đánh giá.
Đây là vấn đề quan trọng, có ý nghĩa trước mắt và lâu dài, đề nghị đánh giá công sức, vai trò, trách nhiệm.
và những đóng góp quan trọng trong cộng đồng doanh nghiệp trong dịch, đồng thời bàn giải pháp, cơ chế.
Để giúp đỡ và đồng hành cùng doanh nhân, doanh nghiệp.
Tối qua, nhân kỷ niệm 17 năm Ngày Doanh nhân Việt Nam, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
Đã trân trọng ghi nhận, cảm ơn sâu sắc những đóng góp quý báu của cộng đồng doanh nghiệp trong đại dịch.
Đồng thời gửi gắm thông điệp, niềm tin, đồng hành bằng sáng kiến chính quyền thi đua cùng doanh nghiệp.
Trong thời gian tới, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên nói và cho biết sáng kiến này được hưởng ứng mạnh mẽ.
Trước đó, tại buổi giám sát của đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Cũng đã chia sẻ về những ngày tháng chống dịch khốc liệt chưa từng có của Thành phố Hồ Chí Minh.
Mà nỗi lo lắng ám ảnh này vẫn còn hiện hữu, nhất là thời khắc khó khăn buộc quân đội, công an, lực lượng y tế.
Và các lực lượng khác phải tập trung chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố đã áp dụng biện pháp khẩn cấp nhưng không tuyên bố tình trạng khẩn cấp.
Ông Nên chia sẻ, đại dịch để lại nhiều đau thương, bài học xương máu rất quan trọng.
Để chúng ta sẵn sàng ứng chiến với tình hình mới chưa biết sắp tới như thế nào.
Thành phố thực hiện biện pháp nào cũng cân nhắc, rất khó khăn, không có biện pháp nào nhỏ.
Ngay khi nghe báo cáo về phát hiện 2 ca dương tính COVID-19 đến khám tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Vào ngày 26 tháng 5, Ban Thường vụ Thành ủy thành phố đang họp phải ngưng hết để bàn việc chống dịch.
Sau khi truy nguồn gốc ca nhiễm liên quan đến nhóm truyền giáo, lãnh đạo thành phố nhanh chóng chỉ thị.
Để kìm lại một số hoạt động và áp dụng chỉ thị 16 ở một số địa bàn trọng tâm, trọng điểm.
Có nghĩa là không mặc chung chiếc áo giãn cách cho toàn thành phố.
Bởi vì tác động nhiều mặt, sợ chỉ vì mấy ca nhiễm mà cả thành phố ảnh hưởng, cho nên buộc phải quyết định như vậy.
Chùm dịch bùng phát, thành phố tiến hành xét nghiệm truy vết không kịp do lúc đó sử dụng vũ khí chậm PCR không còn hiệu quả.
Dù tập trung lấy số lượng mẫu lớn, có ngày lấy 40.000 mẫu, nhưng năng lực trả kết quả chỉ khoảng 10.000.
Kết quả xét nghiệm phải chờ 24 đến 48 giờ, có lúc kẹt máy phải 7 ngày mới trả, khi đó kết quả không còn giá trị.
Do nhóm người thuộc điểm nhóm truyền giáo tập trung đông người trong không gian nhỏ.
Không thực hiện 5K, không khai báo y tế nên khi phát hiện đã gây ra chùm lây nhiễm, trở tay không kịp.
Dù lúc đó thành phố có những lúc đưa ra chỉ tiêu xét nghiệm 500.000 mẫu một ngày.
Huy động hết lực lượng nhưng trả kết quả chỉ vài chục ngàn mẫu.
Quyết định giãn cách để xét nghiệm phát hiện ca nhiễm ngăn chặn kịp thời.
Nhưng lúc đó vũ khí chiến đấu không phù hợp, ông Nên cho hay.
Khó khăn trên được giải tỏa khi có vaccine và kit test nhanh được phân bổ cho thành phố.
Chính phủ ban hành nghị quyết 86 ngày 6 tháng 8.
Giao thành phố Hồ Chí Minh phấn đấu kiểm soát dịch COVID-19 trước ngày 15 tháng 9.
Tuy nhiên, ông Nên cho biết, lúc đó nhìn lại lực lượng, vũ khí của thành phố không đủ để đạt mục tiêu kiểm soát dịch.
Nên lãnh đạo thành phố đề nghị lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Bộ Chính trị, Quốc hội và Chính phủ.
Áp dụng biện pháp cao nhất là tình trạng khẩn cấp.
Tuy nhiên, sau đó quyết định áp dụng các biện pháp khẩn cấp nhưng không tuyên bố tình trạng khẩn cấp.
Theo đó đưa lực lượng quân đội, công an tăng cường vào thành phố để đánh trận cuối chống dịch. Về câu hỏi tại sao Bắc Giang, Đà Nẵng và một số nơi thành công như việc xét.
Được toàn bộ ca nhiễm nhưng thành phố Hồ Chí Minh không làm được.
Bí thư Nguyễn Văn Nên chia sẻ, Thành phố Hồ Chí Minh có đặc điểm khác với các địa phương.
Ông phân tích, Bắc Giang khi chuẩn bị áp dụng giãn cách chỉ cần phải giải tỏa, di chuyển 40.000 dân.
Nên các lực lượng bộ đội dễ dàng di chuyển hết.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, riêng quận Bình Tân lúc đó khảo sát cần di chuyển 100.000 người.
Không nơi nào đủ sức chứa. Nhiều nơi khác như Bình Chánh, quận 4, quận 8, tình trạng tương tự.
Thành phố lúc đó nằm trong trận đồ chiến đấu, dù vậy nhờ các lực lượng trung ương tăng cường và có kit test nhanh.
Cùng với việc Bộ Y tế tăng cường 4 đơn vị Bệnh viện Bạch Mai, Trung ương Huế, Việt Đức, Chợ Rẫy.
Lo điều trị tầng 3, tầng 4, một mặt lực lượng quân y xuống tận từng pháo đài lo điều trị F0 dưới cơ sở.
Thành phố đã kết hợp hai mũi giáp công và từng bước kiểm soát đại dịch.
Kế hoạch phục hồi kinh tế của Thành phố Hồ Chí Minh dựa trên cơ sở nào?
Về kế hoạch phòng chống COVID-19 và phục hồi kinh tế tp hcm sau ngày 15 tháng 9.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên cho biết, trong thời gian rất ngắn.
Thành phố đã triển khai các lực lượng này xuống tới 312 pháo đài để tận dụng thời gian vàng chống dịch.
Tuần đầu tiên khởi động nhanh, vượt chướng ngại vật đã có những kết quả ban đầu.
Đầu tuần thứ hai là tuần thần tốc, thành phố vừa phải tăng tốc vừa phải ứng phó với những phát sinh mới.
Trong giai đoạn cao điểm phòng chống dịch.
Từ ngày 7 tháng 9 đến nay, thành phố ghi nhận những kết quả càng ngày càng sáng sủa hơn 2 tuần trước.
Qua từng con số thống kê ở 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Cụ thể, con số lây nhiễm qua các đợt xét nghiệm thần tốc ở vùng đỏ, vùng cam, vùng vàng, vùng xanh.
Ngày càng thấp dần lại đúng theo quy luật.
Những ca bệnh nặng ngày càng giảm dần.
Có một số quận huyện thông báo bệnh nhân đến từ cộng đồng, các ca tử vong trong cộng đồng cũng đã giảm.
Những con số giảm dù không lớn như kỳ vọng nhưng thể hiện được kết quả ngày càng rõ nét hơn.
Trong 2 ngày qua, thành phố ghi nhận số tử vong xuống dưới 200 trường hợp.
Chúng ta chờ đợi những con số này rất lâu rồi, ông Nên bày tỏ.
Theo Bí thư Nguyễn Văn Nên, đến nay Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức 7 đoàn khảo sát ở các địa phương.
Kết quả báo cáo về có 3 địa phương cơ bản kiểm soát được dịch bệnh như ở huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ và quận 7.
Nhiều nơi khác cũng có những chuyển biến khá rõ rệt, tích cực.
Ông Nên đánh giá rằng Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chuẩn bị rất khẩn trương.
Hàng loạt kế hoạch, chiến lược cho giai đoạn bình thường mới sau ngày 15 tháng 9.
Theo như tinh thần nghị quyết 86 của Chính phủ giao thành phố, đến trước ngày 15 tháng 9 kiểm soát được dịch COVID-19.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Văn Mãi cho biết.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố đã sớm đề xuất xây dựng kế hoạch dự thảo phòng chống COVID-19.
Và phục hồi kinh tế trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh từ sau ngày 15 tháng 9. Thành phố sẽ tiếp tục các ý kiến đóng góp để hoàn thiện.
Kế hoạch, chiến lược phòng dịch và phục hồi kinh tế dài hơi từ nay đến cuối năm 2021 cũng như những năm tiếp theo.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh thông tin, Thủ tướng đã làm việc với 6 tỉnh thành.
Trong đó y tế cơ sở được đánh giá là nguyên nhân giúp cải thiện tình hình hiện nay.
Thủ tướng kết luận Bộ Y tế sớm ban hành chiến lược tổng thể phòng chống dịch cho cả nước trong thời gian tới.
Trên nền chiến lược tổng thể phòng chống dịch này, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có căn cứ để phục hồi kinh tế và chủ động làm trước.
Tuy nhiên, trên cơ sở từ chiến lược tổng thể này, ông Mãi cho biết, Thành phố Hồ Chí Minh đã đề nghị và Chính phủ thành lập tổ công tác về phục hồi kinh tế sau dịch.
Như vậy, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có hai cơ sở, một là chiến lược tổng thể của ngành y tế để Thành phố Hồ Chí Minh triển khai kế hoạch chiến lược phòng chống dịch.
Và hai là sự trợ lực từ tổ công tác phục hồi kinh tế sau dịch của chính phủ.
Tuy nhiên, ông Mãi cho rằng đối với thành phố không thể chậm trễ hơn nên phải chủ động xây dựng dự thảo kế hoạch phòng chống dịch COVID-19.
Và phục hồi kinh tế trên địa bàn thành phố từ sau ngày 15 tháng 9.
Thưa quý vị và các bạn, tình hình dịch Covid-19 tại Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và trên cả nước nói chung cơ bản đã được kiểm soát.
Nhưng không vì thế mà chúng ta lơ là và chủ quan ở những giai đoạn tới.
Quý vị và các bạn hãy luôn nhớ thực hiện những khuyến cáo của Bộ Y tế và Bộ Quy tắc 5K để bảo vệ bản thân, gia đình cũng như cộng đồng.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.